Trong không khí đất nước vào xuân đó, lực lượng công an cũng âm thầm thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Để người dân có một môi trường ổn định, yên tâm lao động sản xuất.
Và mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là những chiến công mới của các anh.
Thưa quý vị, vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay, tại bản Tiên Sơn, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Bộ đội biên phòng của tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lò Văn Thu, sinh năm 1986, trú tại bản Pạnh, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một số vật chứng khác có liên quan đến vụ án.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính ở khu vực biên giới.
Để về bán kiếm lời. Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước những thông tin trái chiều trên các phương tiện thông tin đại chúng có liên quan tới vụ án giết người cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Điện Biên.
Ngày bốn tháng 2, tức là ngày 30 Tết.
Qua một thời gian khẩn trương điều tra xác minh vụ án, vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 2, Công an tỉnh Điện Biên đã có những thông tin chính thức về vụ án trên.
Theo thông tin mà ban chuyên án cung cấp vào khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 2 tức 30 Tết, con gái chị Trần Thị Hiền.
Trú tại đội 5, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên là Cao Thị Mỹ Duyên, 22 tuổi, hiện đang là sinh viên trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Sử dụng xe máy chở 13 con gà đi giao cho một người khách lạ tại khu vực C13, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Sau đó gia đình không liên lạc được với Duyên nên đã trình báo công an.
Đến 9 giờ sáng ngày 6 tháng 2.
Tức ngày mùng 2 Tết, cơ quan công an đã phát hiện chiếc xe máy của Duyên dùng để chở gà tại khu vực đội 18, xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Đến 10 h 30 phút ngày bảy tháng 2, tức ngày ba Tết, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thi thể của nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên.
Tại ngôi nhà hoang trước cổng công ty công trình giao thông thuộc khu vực đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên bị chết do siết cổ.
Đến ngày mười tháng 2, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ được đối tượng Vương Văn Hùng.
Đây là đối tượng đã có 4 lần vi phạm pháp luật và có 3 tiền án, hiện không có nhà, sống lang thang ở thành phố Điện Biên Phủ và huyện Điện Biên.
Bước đầu Vương Văn Hùng khai nhận đã giết nạn nhân để cướp tài sản.
Đấu tranh mở rộng vụ án ngày 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục khám xét khẩn cấp căn nhà của Vương Văn Nghĩa.
Cậu ruột của Vương Văn Hùng tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám xét tiếp tục phát hiện chiếc điện thoại của nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên và một sim điện thoại mà đối tượng đã sử dụng để liên lạc với nạn nhân đặt mua gà.
Hiện nay, ban chuyên án cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục điều tra làm rõ toàn bộ vụ án.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin chính thức trong thời gian sớm nhất.
Ngày hôm nay, Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Bến Tre đã làm việc.
Với Phan Chí Toàn sinh năm 1984, có hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, nghề nghiệp buôn bán.
Đã có hành vi sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để tuyên truyền kích động biểu tình chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Toàn đã sử dụng tài khoản Facebook có tên là Phan Rio tham gia nhiều hội nhóm chống đối chính trị.
Đồng thời viết bài đăng tải, chia sẻ bình luận nhiều bài viết có nội dung kích động kêu gọi biểu tình.
Tuyên truyền xuyên tạc đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, thể hiện thái độ chống đối cực đoan.
Qua làm việc, Toàn đã khai nhận mục đích thực hiện các hành vi trên để lật đổ chế độ và nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng chú ý khác, vào trưa ngày hôm nay, một gara ô tô trên đường Phạm Hùng.
Phường Long Toàn, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bất ngờ bốc cháy, khiến cho nhiều đồ đạc bị thiêu rụi.
Vào khoảng 12 giờ 15 phút, ngọn lửa được phát hiện bốc lên từ phía sau gara ô tô của ông Nguyễn Vĩnh Huynh,
Tuổi, trú tại phường Phước Hưng, thành phố Bà Rịa.
Vào thời điểm trên, cửa hàng này không hoạt động, chủ cơ sở khóa cửa đi vắng.
Do bị khóa cửa bên ngoài nên không thể tiếp cận để dập lửa, người dân đã gọi cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều động 3 xe chữa cháy.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phá khóa vào bên trong, triển khai di rời tài sản.
Khống chế kịp thời, không để ngọn lửa lây lan.
Gần 10 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng nhiều đồ đạc tại gara đã bị thiêu rụi hư hỏng.
Trong đó có hệ thống camera an ninh đặt trong tiệm. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Sáng sớm ngày hôm nay, ngày mùng 8 Tết Kỷ Hợi, nghiệp đoàn nghề cá xã An Hải.
Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ ra quân đánh bắt đầu năm mới.
Mở đầu cho một mùa biển mới tại hai ngư trường truyền thống, đó là Hoàng Sa và Trường Sa.
Sau các nghi thức cúng tế cầu cho một mùa biển mới tại các ngư trường bội thu của các bô lão trong làng.
Hội chống lệnh xuất quân vang lên, những con tàu đánh bắt xa bờ của ngư dân của đảo Lý Sơn.
Được tiếp tục tiếp đầy nhiên liệu, đá lạnh cùng với ngư cụ hiện đại dương cao cờ đỏ sao vàng.
Đồng loạt rẽ sóng nối đuôi nhau tiến ra khơi, bắt đầu cho một mùa đánh bắt mới tại ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa của Tổ quốc.
Thưa quý vị, còn trong sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 2, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Ở Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã tổ chức ngày hội.
Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm 2000.
Dự ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc còn có sự góp mặt của 200 đồng bào.
Đại diện cho 25 cộng đồng dân tộc của 17 tỉnh, đại diện của 54 dân tộc anh em trên khắp các vùng miền của Tổ quốc.
Điểm nhấn của ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc là lễ hội Aza Công của dân tộc Tà Ôi.
Đây là lễ hội tiêu biểu nhất thường được diễn ra sau dịp Tết âm lịch hàng năm.
Với mục đích cúng tạ trời đất đã ban cho buôn làng mùa màng bội thu, người người no đủ, nhà nhà ăn vui. Lễ hội A Gia là từ đời xưa, từ đời ông đời áng đến bây giờ được tiếp nối các dân tộc là đông đủ cũng rất vui. Thì ngày lễ hội A Gia tới người là Tà Ôi cũng rất vui.
Ngày hội Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm 2019 diễn ra từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 2.
Với nhiều sự kiện văn hóa tái hiện các lễ hội truyền thống như.
Tái hiện lễ hội Aza Công của dân tộc Tà Ôi, giới thiệu nghi lễ đón Tết của đồng bào dân tộc Giao.
Các trò chơi dân gian nhảy sạp, đi cà kheo, bắn cung, đi cầu kiều, đánh đu, vân vân.
Đến đây tôi thấy là mình thể hiện được cái nét văn hóa của dân tộc Tà Ôi.
Và cũng muốn rằng là mình trong cái khu du lịch của các dân tộc này.
Làm thế nào đó để mà làm nổi bật các cái dân tộc đặc trưng.
Cho 63 dân tộc các cái điểm đặc trưng để cho thu hút được rất nhiều người.
Rất nhiều du khách, nhất là nước ngoài.
Chủ đề đây là chủ đề hội tụ và phát triển.
Làm sao mà có thể là hội tụ được những giá trị văn hóa dân tộc.
Và phát huy, phát triển những giá trị văn hóa dân tộc.
Đặc biệt là những giá trị văn hóa dân tộc cốt lõi trong dịp mùa xuân mới.
Để cho bà con các dân tộc, đặc biệt là bà con dân tộc thiểu số.
Vùng sâu vùng xa tự hào về bản.
Sắc dân tộc mình, tự hào về các lễ hội.
Tự hào về các phong tục tập quán và phát huy nó trong suốt cả năm.
Ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc là hoạt động thường niên.
Nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Và góp phần bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.
Tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc tại ngôi nhà chung.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đồng thời đây cũng là dịp để tôn vinh, biểu dương.
Động viên khích lệ những người có nhiều đóng góp và có uy tín trong cộng đồng các dân tộc.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin được cập nhật.
Trên các lĩnh vực văn hóa, kinh tế, giải trí ở phía Nam.
Nhưng trước hết thì Hoàng Trí xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin quan trọng khác.
Tin vui cho người dân thành phố Hồ Chí Minh sau hàng loạt những vướng mắc về thủ tục pháp lý.
Liên quan đến việc điều chỉnh tổng mức đầu tư, đội vốn thi hành án dự.
Để đưa vào sử dụng trong tháng 10 năm 2000.
Tại lễ tổ chức ra quân.
Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố công bố đến nay dự án hoàn thành khoảng 62.
Và thành phố Hồ Chí Minh đã tạm ứng cho dự án hơn 3.200 tỷ đồng.
Trong đó được hoàn trả 600 tỷ đồng.
Đây được xem là động thái thể hiện sự quyết tâm hoàn thành tuyến metro đúng dự kiến.
Sau một thời gian gặp nhiều vướng mắc khó khăn dẫn đến chậm tiến độ.
Dù rất nhiều khó khăn, dù rất nhiều cần rất nhiều sự phối hợp đồng bộ giữa các.
Cấp các ngành. Tuy nhiên thì với cái tính quyết tâm chung và tầm quan trọng của dự án.
Và cái sự quan tâm tháo gỡ như đã được tập trung trong năm 2018 và những tháng đầu 2019.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là cái việc kiểm soát được cái tiến độ.

Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạo điều kiện tốt nhất để nhà thầu thi công.
Cũng như xem xét giải quyết tạm ứng vốn theo đề nghị của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tp Hcm.
Vấn đề về kinh phí đó thì chúng ta hoàn toàn an tâm.
Bởi vì thành phố có ứng ra vài ngàn tỷ thì nó cũng không là vấn đề lớn.
Chỉ cần là Chính phủ đã họp và đã có giao cho các bộ ngành tham mưu cho Chính phủ.
Để là duyệt cái giải ngân theo hiệp định vay của thành phố với các cái đối tác.
Chúng ta có kinh phí để thực hiện dự án này.
Chỉ cần là chúng ta tin tưởng và chúng ta quyết tâm với trách nhiệm chung của lãnh đạo thành phố.
Cũng như là của anh em công nhân, đội ngũ chuyên gia.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng đến cuối năm 20 thì dự án này sẽ hoàn thành cơ bản.
Cũng với cái phương châm là làm việc kỷ cương, an toàn và hiệu quả.
Thì toàn thể anh em kỹ sư cũng như công nhân ở dự án này sẽ quyết tâm làm việc đúng theo trách nhiệm.
Cũng như là mọi cái khả năng của mình để mà đạt được cái tiến độ yêu cầu mong muốn của.
Ban lãnh đạo thành phố.
Như vậy, nếu kịp tiến độ thì tháng 10 năm 2020, tuyến metro Bến Thành Suối Tiên.
Sẽ đi vào hoạt động thử nghiệm, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Góp phần vào việc kéo giảm ủng tắc giao thông, chỉnh trang đô thị.
Cũng như phát triển du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2019, song song với việc đẩy mạnh và thúc đẩy các doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Qua việc phát triển hạ tầng và tạo điều kiện thuận lợi về chính sách.
Thì đẩy mạnh phát triển các sản phẩm công nghệ cao nhằm tạo ra một hệ sinh thái.
Đổi mới sáng tạo cho nền kinh tế cũng được chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh quan tâm.
Đón đầu xu hướng tự động hóa của thế giới, công ty này đã phát triển thành công phần mềm.
Về xe tự lái. Phần mềm này có thể giúp ô tô biết tự điều khiển đi thẳng.
Tránh xe ngược chiều, chướng ngại vật và đánh lái chuyển hướng theo các khúc cua.
Và nhận diện biển báo giao thông. Đây được coi là giải pháp công nghệ hàng đầu.
Trong lĩnh vực sản xuất ô tô.
Các cái phần khó khăn nhất là các phần nghiên cứu về các kỹ thuật về trí tuệ nhân tạo.
Về xử lý hình ảnh. Đây là những cái công nghệ mới mà ở Việt Nam cũng chưa được nghiên cứu nhiều.
Hệ thống này trong thời gian hiện tại và trong những thời gian tới thì chỉ trong.
Giai đoạn nghiên cứu phát triển thôi và cung cấp các giải pháp liên quan đến cho.
các phần khó khăn nhất là phần nghiên cứu về các kỹ thuật về truy diện nhân tạo

Để thương mại hóa thì cần phải nghiên cứu thêm nhiều.
Phát triển các doanh nghiệp có hàm lượng ứng dụng công nghệ cao cũng như phát triển hệ sinh thái.
Về các ứng dụng công nghệ cao đây là một trong những ưu tiên hàng đầu của thành phố thời gian qua.
Báo cáo mới nhất của Sở Khoa học Công nghệ tp Hcm, thì ngân sách chi cho hoạt động khoa học công nghệ.
Giai đoạn 2016-2017 vừa qua của thành phố là khoảng 90 triệu đô la Mỹ, tương đương với 1,7%
trong đó kinh phí chi đầu tư của thành phố là một bảy tổng chi của thành phố
Chi đầu tư phát triển khoa học công nghệ chiếm tỷ trọng 55,2%, kinh phí chi cho sự nghiệp khoa học chiếm tỷ trọng 44.
Thành phố cũng đang tiếp tục nghiên cứu để nâng chất dần các cái tổ chức khoa học công nghệ công lập.
Để làm sao nó là phải là những cái hạt nhân. Đặc biệt là vừa qua thành phố cũng đã ký kết những cái hợp tác khá chặt chẽ.
Với lại Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh để tạo hai bên hợp tác với nhau, đặt hàng những vấn đề hết sức cụ thể.
Đồng thời là hỗ trợ một cái nguồn tài chính tương đối là mạnh để thúc đẩy cái chất lượng trong cái hoạt động nghiên cứu khoa học và phát triển công nghệ của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Thì tôi nghĩ là những cái mô hình này đang tiếp tục ngày càng đi vào chiều sâu để cho cái chất nó bắt đầu thay đổi.
Ngoài việc chú trọng đầu tư phát triển hạ tầng cũng như tạo ra các chính sách cho các doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Vào sản xuất thì việc tiếp tục hoàn thiện đồng bộ mối liên kết giữa các viện, trường, doanh nghiệp, nhà nước.
Nhằm tạo đầu ra cũng như thúc đẩy phát triển nhân lực công nghệ cao là một trong những vấn đề mấu chốt.
Mà thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung.
Nhằm phát triển các sản phẩm có ứng dụng công nghệ cao.
Tiếp theo sẽ là những thông tin liên quan đến văn hóa giải trí.
10 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, nhà thiết kế Công Trí đã trình diễn bộ sưu tập mới nhất.
tại tuần lễ thời trang new york thu đông năm hai nghìn mười chín

Thiết kế Công Trí đã giới thiệu bộ sưu tập mới nhất tại Gallery 2 Spring Studios, New York, Mỹ.
Lần này, Công Trí bắt tay cùng nhà tạo mẫu Kay Young để thiết kế bộ sưu tập Cuộc dạo chơi của những vì sao.
Các thiết kế lấy phong dáng váy rủ và váy bút chì ôm sát cơ thể với chất liệu lụa đính kết tỉ mẩn.
Với chi tiết tạo điểm nhấn là những chiếc nơ bản to.
Đây là lần trình diễn chính thức đầu tiên của Công Trí tại một trong bốn sự kiện thời trang lớn nhất thế giới này.

Trong ngày mai theo giờ Việt Nam, nhà thiết kế Phương My bắt tay cùng nhà thiết kế Naem Kan.
Cũng sẽ giới thiệu bộ sưu tập tại New York Fashion Week.
Theo chia sẻ, các thiết kế sắp được trình diễn tiếp tục lấy cảm hứng họa tiết Á Đông.
Để tôn vinh nét đẹp bí ẩn của người phụ nữ.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để cùng tiếp tục cập nhật những thông tin quan trọng khác của bản tin an ninh 24 h.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến đầu xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo. Thiếu tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì hội nghị. Báo cáo kết quả của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ trước và trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi cho thấy, Cục đã hoàn thành tốt nhiệm vụ tuyên truyền, đảm bảo.
thiếu tướng mai văn hà cục trưởng cục truyền thông công an nhân dân chủ trì hội nghị
Thù địch, phản động và phần tử xấu, góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước. Các đơn vị của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã sản xuất, phát hành, phát sóng nhiều ấn phẩm, chương trình, tác phẩm trong dịp Tết Nguyên đán với nội dung phong phú, đa dạng, có chất lượng chuyên môn và hiệu.
Tuyên truyền tốt, thực sự là cầu nối giữa lực lượng công an nhân dân với các ban ngành đoàn thể và nhân dân. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương tinh thần ứng trực, chủ động làm việc và những thành tích của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Đồng thời tin tưởng đây sẽ là tiền đề quan trọng để đơn vị hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ trong năm 2020.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần bắt tay ngay vào thực hiện nhiệm vụ theo kế hoạch đã xác định.
Tuyệt đối không để không khí sau Tết, lễ hội đầu năm ảnh hưởng đến nhiệm vụ chính trị.
Các loại hình báo chí của Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục triển khai hiệu quả các mặt công tác.
Đổi mới nâng cao hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền, tăng cường tuyến tin bài chống diễn biến hòa bình.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch, tăng cường tuyên truyền gương người tốt việc tốt.
Những chiến công, thành tích xuất sắc của lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao nhận thức của nhân dân, cán bộ chiến sĩ về các loại hình tội phạm.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến với công an các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương để sơ kết 9 ngày đảm bảo trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Mười chín, triển khai nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông lễ hội xuân kỷ hợi năm 2019 và trong thời gian tiếp theo.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Báo cáo do lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông trình bày tại hội nghị nêu rõ.
So với dịp Tết Nguyên đán những năm trước, lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Cũng như các lực lượng chức năng khác, các ngành địa phương đã chủ động có nhiều giải pháp.
Đặc biệt là việc ra quân mở cao điểm xử lý nghiêm vào các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây ra.
Tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông và tổng kiểm soát xe ô tô từ 8 chỗ ngồi trở lên.
Kinh doanh vận tải hành khách, xe ô tô vận tải hàng hóa, kiểm tra lái xe sử dụng chất ma túy.
Sử dụng rượu bia đã tạo được hiệu ứng tốt trong dư luận và xã hội.
Trong thời gian nghỉ Tết, các lực lượng công an, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã phát huy tối đa lực lượng phương tiện làm nhiệm vụ. Kết quả xử lý vi phạm tăng cao hơn so với.
Dịp Tết Nguyên đán 2018, góp phần làm cho tình hình trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Kỷ Hợi có nhiều chuyển biến tích cực. Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ.
Số người chết và số người bị thương. Cùng với việc chủ động có các phương án phân luồng giao thông.
Nên tình trạng ùn tắc giao thông được kiềm chế, góp phần tích cực bảo vệ nhân dân vui xuân đón Tết.
Tại hội nghị, công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã báo cáo tình hình an ninh.
Trật tự an toàn giao thông, các biện pháp công tác đã thực hiện trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Nhằm hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông và những thiệt hại do tai nạn giao thông.
Gây ra, kiến nghị các giải pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, đánh giá cao sự nỗ lực của các lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông đã đạt được những kết quả quan trọng trong công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua, chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị ban giám đốc công an các địa phương duy trì.
Kế hoạch huy động nhiều lực lượng tham gia hỗ trợ lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông sau Tết Nguyên đán, lễ hội Xuân Kỷ Hợi 2019 và trong thời gian tiếp theo. Vẫn biết rằng là Hà Nội bây giờ đang rất là ngổn ngang công việc. Riêng cái chuyện thượng đỉnh Mỹ Triều đã là vất vả, rất vất vả rồi đấy nha. Rồi chùa Hương cho đến cuối tháng 3 âm lịch mới.
Nhiều sự kiện khác nữa.
Cho nên là tất cả các cái sự kiện đấy, cái hoạt động đấy nó diễn ra trên khắp cả nước, Hà Nội, Ninh Bình, trong kia là An Giang và nhiều cái lễ hội khác nữa.
Cho nên là với những cái thực tiễn nó đặt ra cho công việc của chúng ta như vậy, mà chúng ta cố gắng khắc phục những bất cập, những hạn chế để cùng với các lực lượng khác thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của mình một cách tốt nhất.
Công việc của chúng ta được hiểu như là trực tiếp đứng mũi chịu sào để giảm thiểu đến mức thấp nhất những rủi ro, những mất mát, những chết chóc.
Đáng tiếc xảy ra.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu khẩn trương.
Cũng cảm nhận rằng cái quan điểm này của đồng chí Bộ trưởng thì nó mang một cái ý nghĩa nhân văn sâu sắc. Cái chủ.

Chúng ta đặc biệt từ cái nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 vừa qua đó, chúng ta phòng chống tham nhũng đó.
Với cái phương châm là phải không, một mặt là chúng ta thượng tôn, đề cao cái ý thức thượng tôn pháp luật.
Nhưng mà đồng thời thể hiện cái nhân văn trong cái xử lý những người bị lỗi lầm.
Và theo cái phương châm là chặt một cành cây bị sâu để cứu cả một cái cây.
Và khi đã cứu được một cây tức là cứu cả một cánh rừng.
Để có thể thực hiện được cái chủ trương đầy nhân văn đó thì bên cạnh cái sự vào cuộc hết sức tích cực của lực lượng công an.
Thì người dân cũng như là các cái đoàn thể chính trị trong xã hội phải làm gì để chúng ta có thể xây dựng một cái xã hội an toàn, kỷ cương, lành mạnh ạ?
Đúng như vậy, theo tôi đó, chúng ta lâu nay là có một cái hiện tượng ở cơ sở đó.
Thường tất cả xảy ra cái gì đều cái nói là do công an.
Và trách nhiệm của công an phải giải quyết.
Tôi nghĩ là cái nhận thức đó nó không đầy đủ.
Và nó cũng không phản ánh đúng một cái đòi hỏi của thực tiễn.
Bởi trên thực tế thì công an chỉ là lực lượng nòng cốt, là chỗ dựa tin cậy của nhân dân thôi.
Chứ còn nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, an ninh quốc gia, an toàn xã hội đấy là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Bây giờ trước một cái thực tiễn như thế này đó, chúng ta cần phải.
Đưa hệ thống chính trị vào cuộc. Và trong đó đấy, một cái yếu tố theo tôi đấy mà làm được như vậy là trách nhiệm người đứng đầu của cấp ủy chính quyền các cấp.
Tôi cho rằng nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 vừa qua là Trung ương lại nhấn mạnh trách nhiệm người đứng đầu.